Nhằm thể hiện sự quan tâm và chăm lo đến đời sống tinh thần cho các văn nghệ sĩ thành phố.
Chiều nay, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp mặt thân mật với hơn 300 văn nghệ sĩ nổi bật.
Trong các lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố đã tham gia buổi gặp gỡ.
Với lực lượng văn nghệ sĩ hơn 5.300 người, đặc biệt là các nghệ sĩ trẻ.
Hoạt động sáng tạo văn hóa nghệ thuật của thành phố Hồ Chí Minh luôn không ngừng phát triển.
và đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của công chúng.
Trong hơn 40 năm qua, văn nghệ sĩ thành phố đã tiếp tục lao động sáng tạo.
Phát triển dòng mạch chính là chủ nghĩa yêu nước và nhân văn, gắn bó với dân tộc.
Nỗ lực phản ánh chân thực cuộc sống, đấu tranh cách mạng và lao động sáng tạo của nhân dân.
Không ngừng vun bồi các giá trị mang bản sắc văn hóa dân tộc và tinh hoa văn hóa nhân loại.
Góp phần xây dựng nhân cách, tư tưởng, đạo đức, lối sống vươn lên tốt đẹp.
Các sản phẩm văn hóa, văn học nghệ thuật ngày càng phong phú, đa dạng.
Thông qua tác phẩm văn học nghệ thuật, các văn nghệ sĩ đã nỗ lực phát hiện.
Khẳng định các nhân tố mới trong thực tiễn, tham gia đấu tranh lên án cái xấu, cái ác.
Tham gia đấu tranh phản bác các quan điểm hành vi sai trái.
Bảo vệ và phát triển đường lối văn hóa, văn học, nghệ thuật của Đảng.